Chuyên gia Nhật Bản vừa cho biết việc xả hơn 1 triệu mét khối nước Hồ Tây vào sông Tô Lịch vừa qua.
Đã cuốn trôi toàn bộ kết quả thí điểm trên sông Tô Lịch thời gian qua.
Do đó, Tổ chức Xúc tiến Thương mại Môi trường Nhật Bản đã gửi công văn tới Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Tài nguyên và Môi trường, Ubnd tp Hà Nội đề nghị lùi thời hạn kết thúc thí điểm.
Làm sạch sông Tô Lịch bằng công nghệ nano bioreactor đến ngày 17 tháng.
Theo đó, bước đầu dự án đã cho những kết quả khả quan.
Tuy nhiên ngày 9 tháng 7, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Đã xả khoảng 1,5 triệu mét khối nước Hồ Tây vào sông Tô Lịch.
Nơi có khu thí điểm làm sạch nên toàn bộ hệ vi sinh vật có lợi do các thiết bị kích hoạt.
Trong vòng gần 2 tháng đã bị cuốn trôi.
Do vậy gần như toàn bộ hệ thống thí điểm phải làm lại từ đầu và cần thời gian tối thiểu.
Trên một tháng để kích hoạt trở lại hệ vi sinh vật có lợi thì lấy mẫu đánh giá.
Ở khu vực thí điểm mới chính xác và khách quan.
Bên cạnh đó, đơn vị cũng đề nghị thành phố Hà Nội cố gắng điều chỉnh việc xả nước từ Hồ Tây.
sau khi thí điểm hoàn thành.
Trừ trường hợp bất khả kháng bão lũ tràn về gây mất an toàn cho Hồ Tây thì bắt buộc phải xả nước.